Từ 6 giờ ngày 27 tháng 9 đến 12 giờ trưa nay, Hà Nội đã ghi nhận một ca mắc mới tại Hai Bà Trưng.
Đã được cách ly thuộc chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng.
Nữ bệnh nhân sinh năm 1983, trú tại phường Minh Khai, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân vào chăm con tại Bệnh viện Đức Giang từ ngày 31 tháng 8.
Được lấy mẫu kết quả xét nghiệm dương tính tại Bệnh viện Đức Giang thực hiện.
Cộng dồn số ca mắc Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay là 3.966.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.601 ca, số ca mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.365 ca.
Như vậy, 96 giờ qua, Hà Nội đã không có ca mắc ngoài cộng đồng.